Đang trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội, cấm tập trung đông người để phòng chống dịch Covid-19.
Nhưng các đối tượng vẫn tụ tập đông người để sử dụng trái phép chất ma túy.
Vụ việc vừa được công an huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai phát hiện tại một quán karaoke nằm trên địa bàn của xã Phú Cường.
Thực hiện giãn cách xã hội, cấm tập trung đông người để phòng chống dịch bệnh.
Gắn với quyết tâm ngăn chặn đẩy lùi, không để tệ nạn ma túy.
Và hưởng ứng tháng hành động phòng chống ma túy năm 2021.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, trong chiều ngày 9 tháng 6.
Công an huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai bất ngờ đột kích vào quán karaoke Minh Nguyễn.
Ở ấp Bến Nôm 2, xã Phú Cường.
Tại đây, lực lượng công an phát hiện hai phòng hát có 13 đối tượng gồm 5 nữ 8 nam.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ một bịch ma túy tổng hợp.
Hai khay sử dụng ma túy, dụng cụ chia ma túy, điện thoại.
Và một số tiền mặt cùng nhiều dụng cụ âm thanh ánh sáng dùng để bay lắc.
Qua test nhanh xác định có 9 đối tượng gồm 4 nam và 5 nữ dương tính với ma túy.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận hành vi phạm tội như sau.
Em vào để tiếp khách quán phòng hát. Mà khi em vô tới thì em thấy trong đó có ba nam hai nữ. Em vô thì tự nhiên có một anh kia đưa kẹo cho em chơi, xong rồi em chơi xong khoảng 10 phút sau thì các lực lượng công an vào kiểm tra. Tại vì nó nói là vô karaoke, tôi làm mồi làm gà luôn, rồi đem bia xuống cho nó nhậu, rồi là nó cũng karaoke mà nó sử dụng cái đó trong đó tôi cũng không biết nữa. Đứa nào ca thì ca, đứa nào sử dụng sử dụng mà tôi không biết. Việc nhóm đối tượng trên tụ tập sử dụng ma túy không chỉ là hành vi vi phạm pháp luật.
mà còn vi phạm các quy định về phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Trong tình hình hiện nay, làm tăng nguy cơ bùng phát và lây lan dịch bệnh trong cộng đồng.
Lực lượng công an huyện cũng đã triển khai cho công an các xã, các đội nghiệp vụ.
Nhất là đội quản lý hành chính là về trong cái quản lý cái công tác là kinh doanh có điều kiện trên địa bàn.
Tăng cường công tác kiểm tra các cơ sở kinh doanh, đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Trong đó thì tập trung vào các cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Để đảm bảo là vận động tuyên truyền người dân chấp hành tốt các quy định của nhà nước.
Có thể nói việc triệt phá tụ điểm bay lắc trên là thành tích xuất sắc của công an huyện Định Quán.
Trong đấu tranh tấn công trấn áp tội phạm ma túy.
Hiện công an huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Văn Sơn, 55 tuổi.
Là người quản lý quán để điều tra làm rõ hành vi chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.